Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày hôm qua 30 tháng 1, bộ phận không khí lạnh đã di chuyển xuống phía Nam.
Và trong sáng nay, bộ phận không khí lạnh này đã ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi phía Bắc và khu Đông Bắc Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ đêm nay 31 tháng 1 ở Bắc Bộ có mưa và mưa nhỏ, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ từ đêm ngày 1 tháng 2 có mưa, mưa rào.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, từ ngày mùng 2 tháng 2 đến ngày mùng 7 tháng 2 xuất hiện rét đậm, nhiệt độ trung bình ngày dưới 15 độ, rét hại, nhiệt độ trung bình ngày dưới 13 độ trên diện rộng.
Nhiệt độ thấp nhất trong đợt rét đậm rét hại này ở vùng đồng bằng và trung du Bắc Bộ khoảng 10 đến 12 độ, vùng núi khoảng 4 đến 7 độ.
Trong các ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 2, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Nhiệt độ thấp nhất có thể xuống từ.
Đến 3 độ.
Theo Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến chiều ngày 29 tháng 1, tổng số gia súc bị chết do đói rét tại các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ là trên 12.300 con, trong đó có trên 9.300 con trâu bò.
Các địa phương có số lượng gia súc bị chết nhiều nhất gồm Sơn La, Lạng Sơn, Điện Biên, Lào Cai và Hòa Bình.
Hiện Cục Chăn nuôi đã yêu cầu các địa phương trên triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả.
Đồng thời hướng dẫn người chăn nuôi các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc để giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Thưa quý vị và các bạn, tại các địa phương vùng cao của tỉnh Yên Bái, mưa tuyết trong đợt rét đậm rét hại vừa qua không chỉ gây khó khăn xáo trộn cho việc sinh hoạt thường ngày của người dân.
Mà còn gây ra những thiệt hại không nhỏ đến việc sản xuất nuôi trồng trên địa bàn.
Khi hàng trăm gia súc bị chết, nhiều diện tích hoa màu bị tàn phá.
Và để chia sẻ với người dân vào những ngày này cùng với các cấp các ngành.
Lực lượng công an đã tăng cường cán bộ chiến sĩ về tận cơ sở, hướng dẫn nhân dân khắc phục hậu quả.
Đến ngày 28 tháng 1, tại 8 huyện, thị xã của tỉnh Yên Bái đã có 894 con gia súc bị chết, hơn 1.700 ha hoa màu, cây cối bị ảnh hưởng vì rét hại.
Gia súc chết, người dân đã nghèo lại càng thêm nghèo.
Bà con vùng cao quanh năm chỉ trông vào chăn nuôi và cấy trồng.
Những thiệt hại bất thường do thời tiết gây ra đã khiến cuộc sống trở nên khó khăn hơn.
Mấy nhà cạnh mình cũng đã chết mất mấy con trâu rồi.
Trâu nhà mình cũng bị ốm mấy hôm nay.
Đang có các anh công an hướng dẫn chăm sóc cũng chưa biết thế nào.
Gần Tết rồi mà vất vả quá.
Trong giá rét và mưa tuyết, những đoàn công tác của tỉnh Yên Bái đã về các địa bàn vùng cao chỉ đạo nhân dân chống rét.
Theo sự hướng dẫn của các đoàn công tác, 100% diện tích mạ đã che phủ ni lông, rơm rạ hoặc tro bếp, đã bón bổ sung giữ ấm chân mạ.
Chuồng trại gia súc đã được che chắn, củng cố.
Trâu bò không bị sử dụng cày kéo, được cho ăn đủ thức ăn khô và thức ăn tinh. Chúng tôi đã đến tận gia đình giúp đỡ, đậy che cùng bà con nấu thức ăn và để cho trâu bò đảm bảo là có các chất bột để cho trâu bò là qua cái đợt rét đậm rét hại này. Trước hết là đội ngũ cán bộ của xã trong ban chỉ đạo, thế và đặc.
Đến các lực lượng quân sự rồi công an xã thì cũng đã tập trung để hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Giúp nhân dân vệ sinh chuồng trại, thế rồi là che chắn lại, hướng dẫn bà con che chắn để cho nó đảm bảo cái độ ấm để đỡ thiệt hại cho gia súc trong cái đợt rét này.
Chia sẻ với người dân, các hoạt động ý nghĩa thiết thực của lực lượng công an nói riêng, các cấp và các ngành nói chung đã và đang góp phần khắc phục những thiệt hại do đợt rét đậm, rét hại gây ra.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra hoạt động giao lưu với các hiệp sĩ săn bắt cướp trên đường phố.
Thông qua buổi gặp gỡ, ban tổ chức cũng đã trao tặng camera hành trình để phần nào hỗ trợ đội săn bắt cướp trong công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Qua hơn 5 năm hoạt động, mặc dù chỉ với 5 thành viên, song đội săn bắt cướp thành phố Hồ Chí Minh đã kết hợp cùng lực lượng công an.
giải quyết hơn hai trăm linh vụn
Vụ án hình sự trộm cắp cướp giật trên địa bàn thành phố.
Bằng mối liên hệ mật thiết với quần chúng nhân dân các địa phương lân cận.
Các thành viên trong đội cũng đã tham gia phá các vụ án liên tỉnh mang tính chất nghiêm trọng.
Sự trang bị của camera hành trình sẽ hỗ trợ việc thu thập dữ liệu trong quá trình tác nghiệp của các hiệp sĩ đường phố trong thời gian tới.
Từ đó, đội săn bắt cướp và các cơ quan chức năng có thể xây dựng các chương trình cảnh báo.
với những chi tiết đầy đủ và sinh động hơn tới mọi người dân.
Trước hoạt động của các loại tội phạm đang có xu hướng diễn biến ngày một phức tạp.
Còn tại tỉnh An Giang, Công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 đối tượng.
Là Cao Hoàng Thảo, Phạm Thành Trung, Vũ Đức Thanh và Hòa Thánh Mạnh.
Cùng chú tại thành phố Hải Phòng để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an tp Long Xuyên bắt quả tang Thảo và Thanh.
Đang đòi nợ tiền cho vay nặng lãi của một người phụ nữ tại khu vực phường Đông Xuyên.
Qua lời khai của Thảo và Thanh, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Trung và Mạnh.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi nhóm của Thảo thuê trọ.
Lực lượng công an thu giữ giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu và giấy nợ của trên 140 người.
Vay tiền nhóm của Thảo cùng nhiều giấy tờ liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an mở rộng làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang vừa tổ chức thực nghiệm điều tra tại hiện trường.
Vụ án đối tượng đột nhập cậy phá kết sắt trộm cắp gần 200 triệu đồng.
Trước đó đối tượng là Dương Ngô Tùng, chú huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang đã đột nhập vào nhà anh Dương Ngô Toàn.
Ở thôn Phú Hòa, xã Hoàng Thanh, huyện Hiệp Hòa, trộm cắp 4 cây vàng và 80 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Tùng đã trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 20 tháng 1, phát hiện Tùng đang lẩn trốn tại địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng công an đã vận động đối tượng này ra đầu thú.
Liên quan đến vụ cháy lớn gara sửa chữa ô tô Thần Châu nằm trên đường Cống Quỳnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua.
Đại diện phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 cho biết, nguyên nhân ban đầu là do công nhân tại gara đã bất cẩn gây ra cháy.
Đám cháy không có thiệt hại về người nhưng ước tính thiệt hại tài sản lên đến hàng chục tỷ đồng.
Theo thông tin tại hiện trường, vào khoảng thời gian trên, ngọn lửa bùng phát ở gara ô tô rồi nhanh chóng lan rộng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã huy động 24 xe chữa cháy cùng hơn 150 cán bộ chiến sĩ tới tham gia chữa cháy.
Đồng thời tập trung khống chế ngọn lửa không để cháy lan sang các cửa hàng và nhà dân xung quanh.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt.
Vụ cháy cũng đã khiến cho một thanh niên trong quá trình tham gia chữa cháy bị bỏng nhẹ.
Nhằm nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy và chủ động xử lý các tình huống cháy nổ.
Công an hai tỉnh Nghệ An và Lâm Đồng vừa tổ chức thực tập các phương án chữa cháy trên địa bàn.
Tại Nghệ An, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Nghệ An vừa tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Tại khu vực trung cư Tân Phúc, thành phố Vinh với sự tham gia của hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp và cơ sở.
Giả định tình huống là do một người dân thuộc tầng 5 của tòa nhà trong quá trình sử dụng lửa.
Sơ suất làm lửa bén cháy vào rèm cửa rồi phát triển rộng bao trùm căn phòng và có xu hướng lan truyền sang các căn hộ lân cận.
Khi phát hiện cháy, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã nhanh chóng báo động cắt điện tòa nhà.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã có mặt tại hiện trường nhanh chóng triển khai công tác chữa cháy và tổ chức cứu nạn cứu hộ, sơ cứu người bị nạn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Lâm Đồng cũng đã tổ chức thực tập phương án phòng cháy chữa cháy tại trạm biến áp đường dây 500 kV tại huyện Di Linh.
Tình huống giả định là sự cố xảy ra tại trạm biến áp do sự cố chập điện.
Nên khi xảy ra, đám cháy nhanh chóng phát triển ra toàn bộ diện tích của khu vực trạm biến áp và cháy lan sang các khu vực lân cận.
Lực lượng chữa cháy cơ sở đã lập tức báo động thao tác các kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Mặt khác, nhanh chóng điện báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lâm Đồng tập trung dập tắt đám cháy.
Kết thúc buổi thực tập, hai bên đã đánh giá toàn bộ công việc phối hợp chỉ huy của các lực lượng.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Trị.
Tính từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 39 vụ cháy, làm chết một người, bị thương một người, ước tính thiệt hại tài sản trên 11 tỷ đồng.
Thiệt hại do cháy gây ra là rất lớn.
Nên công tác phòng cháy chữa cháy cần phải được thực hiện nghiêm túc thường xuyên.
Đặc biệt trong thời điểm cuối năm, công tác này phải được chú trọng hơn nhằm đảm bảo an toàn trong đời sống sinh hoạt và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hiện trường vụ cháy nổ xảy ra tại kho chứa gỗ dăm của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Inipower thuộc khu công nghiệp Nam Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện. Đám cháy bùng phát và lan nhanh nên phải mất gần 5 giờ đồng hồ các lực lượng mới dập tắt được ngọn lửa.
Mặc dù không gây thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã làm cho doanh nghiệp bị thiệt hại lớn về tài sản.
Nguyên nhân sự cố hệ thống lưới điện và thiết bị tiêu thụ điện là lớn nhất, là chiếm đến trên 50%.
Nguyên nhân là do hiện nay tất cả các nhà, các hộ gia đình, các cơ quan.
Xí nghiệp, trường học đều sử dụng hệ thống điện, nhưng mà hệ thống điện nhiều nơi chưa đảm bảo an toàn.
Mặt khác là cái kiến thức, ý thức về phòng cháy chữa cháy, hệ thống điện, thiết bị tiêu thụ điện của người dân là chưa được cao.
Cho nên dễ dẫn đến nguy cơ cháy nổ từ cái hệ thống và thiết bị điện.
Tại chợ Đông Hà, trung tâm đầu mối mua bán lớn nhất của tỉnh Quảng Trị, một thực trạng đáng lo ngại là phần lớn các hộ kinh doanh.
Đã được tuyên truyền, phổ biến các nội quy, quy định.
Về phòng cháy chữa cháy. Tuy nhiên, rất nhiều tiểu thương vẫn còn coi nhẹ, vi phạm các nội quy, quy định về phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra thực tế cho thấy, khối lượng hàng hóa lớn dẫn tới việc các tiểu thương sắp xếp bày bán hàng hóa lấn chiếm lối đi và hành lang.
Tình trạng này không chỉ tiềm ẩn nguy cơ về cháy nổ mà còn gây khó khăn trong công tác chữa cháy khi có vụ việc xảy ra. Ban quản lý chợ đang tập trung, thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền cho bà con.
Thực hiện tốt các quy định về an toàn phòng cháy trong khu vực chợ.
Thứ hai là chúng tôi tập trung kiểm tra lại tất cả các cái trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo cho tất cả hệ thống trang thiết bị phòng cháy chữa cháy ở trong khu vực chợ là hoạt động tốt nhất.
Thứ ba là chúng tôi phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh tổ chức kiểm tra lại tại tất cả các cái điều kiện liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong khu vực chợ. Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, hiện có rất nhiều đơn vị sản xuất kinh doanh có nguy cơ dễ cháy nổ cao như điện lực, xăng dầu, siêu thị.
Công ty xăng dầu Quảng Trị là đơn vị có gần 40 cửa hàng kinh doanh khí hóa lỏng, dầu mỡ nhờn có quy mô lớn đóng trên địa bàn tỉnh.
Cùng với sự đầu tư mở rộng sản xuất, phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng, đơn vị đã luôn chú trọng đến việc nâng cấp các thiết bị phòng cháy chữa cháy tại các cửa hàng kinh doanh.
Bên cạnh đó, đội ngũ cán bộ, công nhân viên được tập huấn thường xuyên về kiến thức phòng cháy chữa cháy để chủ động xử lý khi có tình huống xảy ra. Để đảm bảo an toàn trong hoạt động kinh doanh, công ty xăng dầu Quảng Trị chúng tôi đã triển khai đồng bộ các giải pháp như công ty đã tăng cường công tác tuyên truyền, quán triệt đến các.
Vị trực thuộc và người lao động phải luôn nêu cao ý thức trách nhiệm, tinh thần cảnh giác trong công tác phòng cháy và chữa cháy, chủ động tăng cường công tác kiểm tra và kịp thời phát hiện, loại bỏ các nguy cơ gây mất an toàn cháy nổ và kịp thời thay thế các biển báo cấm, các trang thiết bị chữa cháy không đảm bảo yêu cầu.
Đồng thời, chúng tôi cũng chỉ đạo các đơn vị trực thuộc, các cửa hàng phải triển khai thực hiện thực tập phương án chữa cháy tại chỗ nhằm nâng cao khả năng chữa cháy.
Để công tác phòng cháy chữa cháy được thực hiện chủ động ở mọi lúc mọi nơi, giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do cháy nổ xảy ra.
Bên cạnh sự hỗ trợ với các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy, mọi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức phòng cháy chữa cháy ngay tại cơ quan, đơn vị và nơi mình sinh sống.
Tại tỉnh Bình Phước, lực lượng chức năng công an tỉnh vừa tiến hành kiểm đếm và nhập kho vật chứng toàn bộ số rượu ngoại nhập lậu để tiếp tục xác minh xử lý.
Trước đó, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước phối hợp với đội kiểm tra liên ngành chống buôn lậu thuộc Ban chỉ đạo 389 tỉnh Bình Phước.
Ra quân truy quét chống hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng và đã bắt quả tang chiếc xe ô tô tải mang biển số 54L 6025 đang vận chuyển nhiều thùng hàng có nhãn hiệu rượu của nước ngoài.
Địa chỉ sản xuất tại đường Liên Thôn thuộc ấp Hiệp Thành, xã Lộc Hiệp, huyện Lộc Ninh.
Khi ra hiệu dừng xe để kiểm tra thì tài xế xe ô tô bất ngờ bỏ chạy.
Do không có người nhận là chủ hàng nên đoàn công tác đã lập biên bản, niêm phong gần 500 thùng hàng và di lý xe ô tô về công an tỉnh để kiểm đếm, lập thủ tục tạm giữ. Qua kiểm đếm, toàn bộ số hàng gồm.
Có các loại rượu đóng chai hiệu Chivas, Ballantine, XO. Đây là vụ vận chuyển rượu xuất xứ từ nước ngoài mà lực lượng chức năng phát hiện có số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Phước. Ước tính tổng giá trị lô hàng trên trị giá khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Lợi dụng dịp Tết khi sức mua của người dân tăng cao, nhiều đối tượng đã tuồn vào thị trường nhiều loại hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng công an đang nỗ lực đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, kiểm tra phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Khánh Hòa.
Đây là lô hàng gồm thực phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng của một cơ sở kinh doanh ở phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Khánh Hòa thu giữ.
Số hàng này không có nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ hợp lệ, đã được cơ sở tung thị trường kinh doanh nhằm kiếm lời bất chính. Qua kiểm tra thực tế thì cái phương thức.
Thủ đoạn thì cũng không có gì mới, cũng vẫn là phân tán nhỏ lẻ, cất giấu rồi.
Thức hóa, nhưng mà năm nay thì kiểm tra thì thấy là người ta dùng cái hóa đơn đỏ, người ta hợp thức hóa, thành ra là rất khó xử lý. Càng gần đến Tết Nguyên đán, sức mua của người dân càng tăng cao.
Lợi dụng điều này, không ít đối tượng đã trà trộn nhiều loại hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ tuồn ra thị trường.
Để góp phần đảm bảo quyền lợi người tiêu dùng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ đã chủ động tổ chức các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, trong đó tập trung vào các mặt hàng như thực phẩm, rượu bia, hàng điện tử.

từ đường Nguyễn Huệ đến Đồng Khởi, đường Ngô Đức Kế từ đường Đồng Khởi đến Hồ Tùng Mậu, đường Hải Triều từ đường Nguyễn Huệ đến đường Hồ Tùng Mậu, đường Huỳnh Thúc Kháng từ đường Nguyễn Huệ đến Hồ Tùng Mậu.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 2 năm 2016, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hà Nội sẽ tiến hành xử phạt người đi bộ không tuân thủ luật giao thông đường bộ như đi không đúng làn đường, không chấp hành hiệu lệnh hoặc chỉ dẫn của đèn tín hiệu, biển báo hiệu, vạch kẻ đường.
Theo đó, cảnh báo hoặc phạt tiền từ 50.000 đồng đến 60.000 đồng đối với một trong các hành vi vi phạm như đi không đúng phần đường quy định, không chấp hành hiệu lệnh hoặc chỉ dẫn của đèn tín hiệu, biển báo hiệu, vạch kẻ đường, không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông, người kiểm soát giao thông.
Tiền từ 60.000 đồng đến 80.000 đồng đối với một trong những hành vi vi phạm như mang vác vật cồng kềnh gây cản trở giao thông, vượt qua dải phân cách, đi qua đường không đúng nơi quy định hoặc không đảm bảo an toàn, đu bám vào phương tiện giao thông đang chạy. Phạt tiền từ 80.000 đồng đến 120.000 đồng đối với người đi bộ đi vào đường cao tốc, trừ người phục vụ việc quản lý duy trì đường cao tốc. Tại Bình Định, Đoàn Thanh niên Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh vừa tổ chức lễ bàn giao công trình thanh niên thắp sáng quốc lộ cho Ủy ban Nhân dân xã Canh Vinh, huyện miền núi Vân Canh. Năm 2015, tình hình trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 19C diễn biến phức tạp, tai nạn tăng hơn 100%, khiến 11 người chết và hàng chục người bị thương. Chỉ từ đầu năm 2016 đến nay đã xảy ra 6 vụ, chết 6 người. Riêng đoạn đi qua xã Canh Vinh xảy ra 4 vụ, 4 người chết. Phần lớn các vụ tai nạn xảy ra vào ban đêm khi tầm quan sát bị hạn chế, đường không có hệ thống điện chiếu sáng. Trước thực tế đó, Đoàn Thanh niên Phòng Cảnh sát Giao thông Công an

theo đó cảnh báo hoặc phạt tiền từ sáu mươi đồng đến tám mươi đồng đối với một trong các hành vi vi phạm như đi không đúng làn đường người kiểm soát giao thông người kiểm soát giao thông